Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình vừa ra quyết định khởi tố hai bị can liên quan đến vụ án vô ý làm chết người, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng trong sự cố y khoa làm 9 người chết tại đơn nguyên thận nhân tạo, khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình ngày 29 tháng 5 năm 2017. Qua quá trình điều tra bổ sung vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra đã thu thập đầy đủ tài liệu chứng minh rõ hành vi vi phạm của hai bị can trên. Trước đó, ngày 5 tháng 6, sau 12 ngày xét xử và một tuần nghị án, vụ án chạy thận làm 9 người chết tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình, Tòa án Nhân dân thành phố Hòa Bình đã quyết định trả hồ sơ về để điều tra bổ sung. Ngày 2 tháng 7 năm 2018, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hòa Bình ra quyết định khởi tố ông Hoàng Đình Khiếu.
Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh và ông Trần Văn Thắng, nguyên trưởng phòng vật tư, trang thiết bị y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình. Cả hai bị can trên đều có lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú. Các quyết định và lệnh đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình phê chuẩn.